ngay sau khi nhận được tin báo nhiều đơn vị phòng trái trợ cháy đã có mặt tại hiện trường để tiến hành dập tắt đám cháy
tuy nhiên do ngọn lửa phát sinh quá lớn nên việc ngăn cháy cũng như cứu thải sản gặp rất nhiều khó khăn
khi mà cuột khói nó cháy ra thì chúng tôi chạy ra thì một lúc sau thì lực lượng xe cứu hỏa cũng đã đến

nó không thể khống chế được đến giờ phút này thì đám cháy có lẽ đã được khống chế
để tiến hành dập tắt đám cháy. Tuy nhiên, do ngọn lửa phát sinh quá lớn nên việc ngăn cháy cũng như cứu tài sản gặp rất nhiều khó khăn. Thế khi mà cột khói nó cháy ra thì chúng tôi chạy ra thì một lúc sau thì lực lượng xe cứu hỏa cũng đã đến và đám cháy khi mà được vài phút sau thì nó bùng lên quá lớn vì nó cháy kho hóa chất, nên là không thể khống chế được. Thì đến giờ phút này thì đám cháy có lẽ đã được khống chế. Do khu nhà xưởng này có chứa rất nhiều gỗ cũng như hóa chất, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng như nhiều đơn vị khác đã phải mất khoảng hơn 2 tiếng đồng hồ mới dập tắt được hoàn toàn đám cháy này.
Tuy nhiên, toàn bộ khu nhà xưởng hầu như đã bị thiêu rụi.
Chúng tôi cũng chưa thống kê được chính xác trong năm 2016 tại thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra bao nhiêu vụ cháy. Tuy nhiên, những vụ cháy với mức độ lớn đã làm thiệt hại rất nhiều về con người cũng như tài sản.
Chính vì vậy, càng gần đến cuối năm thì công tác phòng cháy chữa cháy càng phải được nâng cao hơn nữa ở người dân cũng như các doanh nghiệp.
Vâng, chúng tôi muốn cung cấp thêm một thông tin đáng chú ý nữa cho quý vị khán giả liên quan đến vụ cháy này.
Đó là cách đây khoảng 2 tháng, phóng viên ANTV cũng đã có mặt để ghi nhận công tác phòng cháy chữa cháy tại chính khu nhà xưởng tổng hợp này.
Mặc dù công ty Đồng Tháp, đơn vị đang quản lý, khai thác khu vực này, đã nhiều lần bị xử lý vì vi phạm trong phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, sau khi bị phạt, doanh nghiệp này vẫn phớt lờ nhiều lời cảnh báo của cơ quan chức năng.
Antv sẽ còn tiếp tục phản ánh về vụ việc này trong những chương trình tiếp theo.
Và cũng trên địa bàn thành phố Hà Nội vào khoảng 21 giờ tối qua, tại khu vực ngã tư Pháp Vân thuộc địa phận phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Cũng đã xảy ra một vụ cháy xe ô tô chở khách.
Rất may những người đi trên chiếc xe này.
Đã kịp rời xe nên không có thiệt hại về người.
Theo những hành khách trên chiếc xe khách mang biển kiểm soát 36B 02281 cho biết.
Vào lúc 21 giờ, khi chiếc xe khách lưu thông tuyến Thanh Hóa Hà Nội đi đến ngã tư Pháp Vân, khu vực trước cửa Toyota Giải Phóng.
Thì có khói bốc lên ở trong xe.
Ngay sau khi phát hiện, tài xế đã cho dừng xe để khách xuống, đồng thời gọi điện cho lực lượng chữa cháy.
Sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã cử 3 xe chữa cháy đến dập lửa.
Sau 15 phút, đám cháy đã được dập tắt nhưng toàn bộ chiếc xe bị thiêu rụi hoàn toàn.
Do mưa lớn, lũ dâng cao, một chiếc xà lan nặng 400 tấn đã bị đứt neo, trôi tự do trên sông Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Gây nguy hiểm cho các công trình giao thông dọc tuyến sông này.
Các lực lượng chức năng của tỉnh đã cứu hộ kịp thời, neo đậu khẩn cấp chiếc xà lan.
Do mưa lớn, lũ dâng cao, nước sông chảy xiết.
Chiếc xà lan mang số hiệu DNA.
Của công ty cổ phần xây dựng số 1 Việt Hưng.
Đang tham gia thi công trên tuyến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Thì bị đứt neo và trôi tự do trên sông Tam Kỳ.
Khi trôi xuống đến địa phận xã Tam Xuân 1, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Cần cầu của xà lan va chạm mạnh vào đường dây tải điện 220 kV.
Khiến đường dây điện này phát nổ.
Ngay sau khi phát hiện sự cố, các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam.
Đã kịp thời có mặt tại hiện trường để phối hợp với đơn vị sở hữu xà lan nói trên.
Dùng các phương tiện có sẵn trên xà lan để neo xà lan lại.
Ngăn không cho xà lan tiếp tục trôi tự do.
Uy hiếp đến sự an toàn của cầu đường sắt Tam Kỳ cách đó khoảng 150 mét.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Nam đang có phương án nhờ Lữ đoàn Công binh 270.
Lai dắt xà lan này nhằm đảm bảo an toàn cho đường dây tải điện 220 kV.
Và cầu đường sắt Tam Kỳ.
Trong khi đó, tại một số tỉnh miền Trung, mưa lớn kéo dài liên tục trong 3 ngày qua.
Đã khiến nước sông lên cao.
Ở mức báo động 2, báo động 3.
Nước lũ dâng cao cũng khiến nhiều tuyến tỉnh lộ và đường liên xã bị chia cắt.
Hàng nghìn nhà dân bị ngập nước và nhiều khu dân cư bị cô lập.
Mưa lũ tại Bình Định, Quảng Ngãi đã làm 3 người chết, một người mất tích và 5 người bị thương.
Tỉnh Bình Định đã điều động hơn 500 cán bộ chiến sĩ.
Cùng nhiều phương tiện của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh ứng cứu nhân dân.
Tập trung ở các huyện Hoài Ân, Hoài Nhơn, An Lão.
Tỉnh Quảng Ngãi đã sơ tán gần 500 hộ dân ở các huyện Nghĩa Hành, Tư Nghĩa đi tránh lũ.
Hiện mực nước tại các hồ thủy điện ở miền Trung đạt từ 80 đến 95% dung tích thiết kế.
Sáu hồ chứa thủy điện đang xả tràn với lưu lượng dưới 100 mét khối trên giây.
Riêng thủy điện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên xả 1.500 m khối trên giây.
Các tỉnh miền Trung đang triển khai công tác điều tiết hồ chứa nước.
Theo quy trình vận hành liên hồ chứa, chủ động thực hiện các biện pháp chống ngập úng vùng hạ du. Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự.
Báo thời tiết ngày mùng 2 tháng 12. Thưa quý vị, khu vực phía Tây Bắc Bộ 3 ngày tới thời tiết nói chung là không biến đổi quá nhiều.
Trời vẫn phổ biến là ít mưa, còn nắng vào ban ngày với nhiệt độ là 13 đến 25 độ.
Sang đến ngày mùng 5 tháng 12, nền nhiệt độ có xu hướng tăng thêm khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Tại một vài nơi như Lai Châu và Điện Biên.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, ngày mùng 3 và ngày mùng 4 trời nhiều mây hơn về đêm và sáng.
Vì vậy nhiệt độ thấp nhất có xu hướng tăng nhẹ, không còn rét sâu như những ngày trước.
đến ngày mùng năm khi không khí lạnh không có nhiều mưa
Lạnh dần suy yếu, nắng xuất hiện nhiều hơn trong ngày.
Cùng với đó, nhiệt độ cao nhất có thể đạt ở mức là 26 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên khu vực này đã có mưa vừa đến mưa to.
Với tổng lượng mưa phổ biến là từ 50 cho đến 80 mm.
Gió bắc đến tây bắc cấp 3.
Ban ngày có nắng gián đoạn, nhiệt độ là từ 17 đến 25 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Từ ngày mùng 3 tháng 12.
Trời nhiều mây, có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông.
Riêng khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông bắc cấp 3, cấp 4.
Vì vậy người dân cần đề phòng có mưa lũ, lũ quét và sạt lở đất.
Nhiệt độ ngày đêm là 22 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Ba ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn dông có khả năng sẽ xảy ra tố lốc, lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với nhiệt độ là 18 đến 29 độ.
Còn tại Nam Bộ, có khả năng xuất hiện mưa rào và dông.
Tại các tỉnh thuộc khu vực ven biển thuộc miền Tây của Nam Bộ.
Khu vực còn lại thì ngày có nắng.
Chiều tối có mưa rông chỉ còn xảy ra cục bộ trong thời gian ngắn.
Và cũng kết thúc nhanh.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 24 đến 32 độ.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc.